Đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị lực lượng công an tỉnh Sơn La bắt giữ tại khối 14 thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vào ngày 31 tháng 7.
Ổ bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Đan trú tại khối 14, thị trấn Phù Yên cầm đầu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 124 triệu đồng, 11 xe máy, 21 điện thoại di động, một số bát đĩa sứ, quân vị để chơi sóc đĩa và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đối tượng Nguyễn Văn Đan đứng ra tổ chức thu tiền hồ là 200.000 đồng một người và cử người canh gác bên ngoài để cảnh giới cho các đối tượng đánh bạc ở bên trong.
Trong những người tham gia đánh bạc có một số đối tượng có hộ khẩu thường trú tại Ba Vì, Hà Nội, Thanh Sơn, Phú Thọ đã có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.